Tấm chắn giọt bắn vừa được đoàn thanh niên công an thành phố Nha Trang trao tặng cho trạm kiểm soát liên ngành phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại ga Nha Trang và các chốt phong tỏa trên địa bàn thành phố Nha Trang vào tối ngày hôm qua, 5 tháng 7.
Tấm kính chắn giọt bắn này do các đoàn viên thanh niên công an thành phố Nha Trang tranh thủ thời gian ngoài giờ làm việc.
Để tạo ra dành tặng cho cán bộ chiến sĩ đang trực tiếp làm nhiệm vụ ở các chốt chặn phong tỏa dịch bệnh.
Tại đường Bửu Đoá, phường Phước Long, khu vực Hà Ra, phường Vĩnh Phước, khu vực Hòn Rớ, xã Phước Đồng, khu vực cảng cá xã Vĩnh Lương.
Và trạm kiểm soát liên ngành phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại ga Nha Trang.
Đây là hoạt động có ý nghĩa của đoàn viên thanh niên Công an thành phố Nha Trang, thể hiện tinh thần sung kích, sáng tạo.
Thời gian tới, Đoàn Thanh niên Công an thành phố Nha Trang sẽ tiếp tục khẩn trương sản xuất tấm chắn giọt bắn.
Dành cho cán bộ chiến sĩ tại 27 xã phường trên địa bàn thành phố Nha Trang, góp phần cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.